Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, những ngày vừa qua, vụ một người đàn ông ở Quảng Ninh bị ngân hàng đòi số tiền 8,8 tỷ đồng sau 11 năm vay 8,5 triệu đã gây xôn xao dư luận. Liên quan đến vụ việc, Ngân hàng Nhà nước đã chính thức lên tiếng. Theo đó, Ngân hàng Nhà nước cho biết, các ngân hàng có quyền.
Tự chủ trong hoạt động kinh doanh, ngân hàng nhà nước không quản lý việc này. Vấn đề của sự việc nằm ở cách tính lãi.
Exim Bank không phải ngân hàng đầu tiên xảy ra tình huống này, đã có trường hợp ngân hàng khác khởi kiện khách hàng.
Theo lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước thì trong hợp đồng phát hành thẻ tín dụng đã ghi rất rõ lãi suất.
Nhưng vấn đề là làm sao dư nợ gốc, lãi lên tới 8,8 tỷ đồng.
Vậy thì cần hiểu rõ rằng thẻ tín dụng tiêu trước trả sau 45 ngày không tính lãi.
Nếu thanh toán toàn bộ thì không nói, nhưng nếu chỉ trả ở mức tối thiểu.
Lãi đã là 18 25% một năm, rất cao.
Đến hạn không thanh toán, cả khoản vay sẽ bị lãi suất quá hạn gấp 1,5 lần mức thông thường.
Lãi mẹ đẻ lãi con trong suốt 11 năm.
Cũng theo vị này, với trường hợp khách hàng PHA chia sẻ không nhận được thẻ tín dụng.
Không sử dụng thẻ mà vẫn phát sinh dư nợ, cần cơ quan công an vào cuộc điều tra có hay không việc phát hành thẻ khống.
Thanh tra Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Quảng Ninh đã yêu cầu Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh có văn bản báo cáo về sự việc.
Với vai trò của ngân hàng.
Nhà nước, vị đại diện cho biết nếu sự việc tranh chấp dân sự này được đưa ra tòa.
Và tòa án yêu cầu Ngân hàng Nhà nước xác nhận cách tính lãi của ngân hàng đúng hay sai thì cơ quan này sẽ trả lời.
Còn lại việc tham gia vào tranh chấp dân sự không đúng thẩm quyền Ngân hàng Nhà nước.
Trước sự việc xảy ra tại Exim Bank, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước cũng lưu ý người dùng thẻ tín dụng.
Đọc kỹ lãi suất, cách tính lãi ghi trong hợp đồng phát hành thẻ mà chính chủ thẻ đã ký.
Không phải ai cũng đủ điều kiện phát hành thẻ tín dụng, được ngân hàng kiểm tra đảm bảo năng lực tiêu trước trả sau.
Thẻ tín dụng không xấu, có nhiều lợi ích, miễn lãi từ 45 ngày.
Nhưng khách hàng cần tìm hiểu kỹ khi sử dụng, tránh phát sinh nợ xấu, vị này nhấn mạnh.
Trước đó, sự việc gây xôn xao dư luận tại Quảng Ninh thời gian qua khi mà các trang mạng xã hội lan truyền bản thông báo.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý nợ và khai thác tài sản.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank AMC tới khách hàng có tên là PHA.
Địa chỉ tại phường Cẩm Tây, thành phố Cẩm Phả, Quảng Ninh, với số tiền nợ gần 9 tỷ đồng.
Theo nội dung được cung cấp bởi Exim Bank, khách hàng PHA đã mở thẻ Mastercard tại Exim Bank.
Chi nhánh Quảng Ninh vào ngày 23 tháng 3 năm 2013 với hạn mức là 10 triệu đồng.
Và đã có hai giao dịch thanh toán vào ngày 23 tháng 4 năm 2013 và 26 tháng 7 năm hai nghìn mười.
Tại một điểm chấp nhận giao dịch.
Từ ngày 14 tháng 9 năm 2013, khoản nợ trên thẻ đã chuyển thành nợ xấu.
Và thời gian quá hạn phát sinh đến thời điểm thông báo đã gần 11 năm.
Exim Bank nhấn mạnh rằng mặc dù đã thực hiện nhiều biện pháp thông báo và làm việc trực tiếp với khách hàng.
Ông PHA vẫn chưa đưa ra phương án xử lý nợ.
Về công văn nhắc nợ đang lan truyền trên mạng xã hội, Eximbank khẳng định rằng.
Việc phát thông báo nghĩa vụ nợ cho khách hàng là một hoạt động nghiệp vụ thông thường.
Trong quá trình xử lý và thu hồi nợ.
Đến thời điểm hiện tại, Exim Bank chưa nhận được bất kỳ khoản thanh toán nào từ khách hàng.
Trao đổi với báo chí, anh PHA, người có tên trong công văn nhắc nợ quá hạn được gửi từ Exim Bank xác nhận.
Năm 2013 có nhờ nhân viên của ngân hàng Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh mở thẻ tín dụng.
Với hạn mức là 10 triệu đồng.
Sau khi ký xong hợp đồng, nhân viên nói rằng mức lương của tôi thấp hơn 3 triệu đồng một tháng.
Không đủ để mở thẻ tín dụng.
Nhưng bạn ấy nói sẽ xin xếp sau.
Bẵng đi một thời gian, tôi vẫn nghĩ là mình không làm được thẻ.
Nhưng sau mới biết là thẻ đó vẫn làm được và bạn ấy đã rút tiền trong thẻ để tiêu xài.
Sau đó tôi được biết bạn này đã nghỉ việc và đi nơi khác.
Sáng ngày 15 tháng 3, ông Phạm H.A., trú tại phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Là người được ngân hàng Exim Bank thông báo phát sinh nợ 8,55 triệu đồng từ năm 2019.
Và sau 11 năm không trả thì đến nay tổng dư nợ đã lên tới hơn 8,83 tỷ đồng.
Cho biết đã thuê luật sư vào cuộc để giúp giải quyết vụ việc.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2013, ông PHA có nhờ nhân viên tên Giang.
Làm việc tại chi nhánh Exim Bank ở Quảng Ninh, làm cho một thẻ tín dụng.
Nhưng thực tế sau đó không được nhận thẻ tín dụng này.
Thời điểm đó, nhân viên tên Giang đưa cho ông A hồ sơ mở thẻ để ký.
Và khoảng 1 đến 2 tuần sau thì gọi ông ra trụ sở chi nhánh.
Nhưng lại không vào trong mà yêu cầu ông A đứng ở ngoài cửa để Giang ra và đưa cho hồ sơ nhận thẻ để ký.
Khi ông Nga ký xong, Giang có đưa cho thẻ ngân hàng thường.
Đồng thời nói thêm.
Vì lương của ông A được khoảng 5 triệu đồng đang thấp quá nên phải xin thêm ý kiến sếp.
Khả năng là được và hẹn sẽ liên lạc lại.
Nhưng sau đó người này cũng không liên lạc lại nữa.
Bốn năm sau đến năm 2017, do có nhu cầu vay vốn, khi đến ngân hàng.
Ông A mới tá hỏa khi được thông báo bản thân đang có nợ xấu tại Exim Bank.
Ngay sau đó, ông A đã chủ động đến chi nhánh Exim Bank Quảng Ninh để xác minh.
Và ban giám đốc chi nhánh ngân hàng thông báo trách nhiệm là của ông PHA vì đã ký nhận thẻ.
Khi ông A hỏi tại sao.
Khi phát sinh lãi và nợ lãi lại không thông báo cho ông ngay?
Và trong hồ sơ mở thẻ, tại sao lại có thêm một số điện thoại không phải của ông?
Thì phía ngân hàng trả lời có liên lạc theo số điện thoại không phải của ông và không liên lạc được.
Ông A cũng đặt câu hỏi tại sao không liên lạc bằng số điện thoại còn lại.
Mà ông vẫn đang dùng thì ngân hàng không trả lời được.
Cũng theo ông A, vào thời điểm đó, ông cũng đã đưa ra phương án chấp nhận trả lại tiền gốc 10 triệu đồng.
Trong thẻ tín dụng và nộp thêm 10 triệu đồng nữa gọi là phí phạt.
Mặc dù số tiền này bản thân không hề được tiêu và cũng không biết có sự tồn tại của thẻ tín dụng này hay không.
Tuy nhiên, phía ngân hàng không đồng ý mà ép ông phải thanh toán đầy đủ cả gốc lẫn lãi lên tới hơn 110 triệu đồng.
Qua nhiều cuộc làm việc, hai bên không thống nhất được phương án và đến cuối năm 2023.
Tổng số nợ mà ngân hàng yêu cầu ông PHA phải trả lên tới hơn 8,83 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ việc này, Thanh tra Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Quảng Ninh cho biết.
Đã yêu cầu Exim Bank chi nhánh Quảng Ninh có văn bản.
Báo cáo về vụ việc trên.
Cũng theo đại diện thanh tra Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Quảng Ninh.
Hiện Exim Bank Quảng Ninh đang chờ phía hội sở của Exim Bank tại tp hcm hỗ trợ các thông tin liên quan đến khách hàng trên.
Cũng như quá trình phát sinh dư nợ để tổng hợp báo cáo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Quảng Ninh.
Lý do khách hàng trên vay nợ từ Exim Bank Quảng Ninh.
Nhưng những khoản nợ xấu không phải chi nhánh tại Quảng Ninh quản lý mà do hội sở trực tiếp quản lý.
Vụ việc này khiến nhiều người sốc trước số tiền lãi mà người đàn ông ở Quảng Ninh phải trả.
Phần các ý kiến đều thắc mắc về số tiền lãi mà người đàn ông phải trả được tính như thế nào để ra một con số khổng lồ như vậy.
Thẻ tín dụng là một giải pháp tài chính được phía ngân hàng cung cấp cho khách hàng, chi tiêu trước, trả tiền sau.
Số tiền chi tiêu tối đa nằm trong hạn mức thẻ tín dụng được cấp.
Chủ thẻ được hưởng thời gian miễn lãi trung bình từ 45 đến 55 ngày.
Hết thời hạn miễn lãi, chủ thẻ có hai lựa chọn thanh toán mỗi tháng, tương đương với mỗi kỳ sao kê.
Thanh toán dư nợ tối thiểu hoặc thanh toán toàn bộ dư nợ.
Trường hợp chủ thẻ chọn thanh toán dư nợ tối thiểu khoảng 5% tổng số tiền mà khách hàng đã chi tiêu trong kỳ sao kê, sẽ không bị tính phí phạt trả chậm.
Tuy nhiên, khoản nợ còn lại vẫn sẽ bị tính phí lãi suất lên tới 20 đến 40% một năm tùy ngân hàng và sẽ được cộng dồn vào kỳ thanh toán kế tiếp.
Trong trường hợp chủ thẻ không thanh toán đủ dư nợ tối thiểu trong một kỳ sao kê theo thông báo của ngân hàng.
Sẽ bị tính lãi dựa trên toàn bộ dư nợ cộng thêm phí chậm trả.
Cụ thể là khách hàng sẽ phải chịu phí phạt trả chậm khoảng 5% tổng dư nợ, tối thiểu là 100.000 đồng tùy theo quy định của ngân hàng.
Và lãi suất quá hạn lên đến 20 40% một năm. Số tiền sẽ được tính tùy theo số ngày quá hạn.
Với những trường hợp chậm trả thanh toán thẻ tín dụng trong thời gian dài, số tiền phát sinh có thể hiểu như sau.
Số tiền lãi và gốc phải trả của kỳ này được tính dựa trên số tiền gốc và lãi phải trả của kỳ ngay trước đó.
Không phải tính dựa trên dư nợ gốc.
Hiện vụ việc này vẫn đang thu hút được rất nhiều sự chú ý của dư luận.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.